các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Công an huyện Phong Thổ đã phát hiện đối tượng Vàng A Páo có liên quan đến hoạt động mua bán trái phép chất ma túy.
Sau khi triển khai các biện pháp nghiệp vụ, vào ngày 10 tháng 8 năm 2016, Công an huyện Phong Thổ đã phá thành công chuyên án bắt giữ Vàng A Páo về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm hơn 235 g heroin, hơn 5 kg thuốc phiện, trên 140 triệu đồng và gần 7.000 nhân dân tệ.
Tại cơ quan điều tra, Páo khai nhận mua số ma túy nói trên của một đối tượng không rõ tên tuổi ở tỉnh Điện Biên.
Với mục đích mang sang biên giới Trung Quốc bán lại kiếm lời.
Hôm nay, Công an thành phố Hà Nội đã chính thức thông tin về vụ giết người tàng trữ sử dụng vũ khí nóng xảy ra vào ngày 29 tháng 7 tại quận Đống Đa, Hà Nội.
Nạn nhân là anh Phạm Văn Tuyên sinh năm 1990, trú tại quận Đống Đa, Hà Nội, đã bị nhóm đối tượng gồm Vũ Quang Hùng, trú tại Hà Nội và Bùi Văn Chủ, Vũ Văn Thùy và Hoàng Ngọc Hiếu.
Cùng chú tại Thái Bình đánh và đẩy từ trên tầng 3 xuống đất.
Rất may anh Tuyên chỉ bị gãy xương đùi và dập não vùng trán.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an quận Đống Đa đã phối hợp với các lực lượng có liên quan tiến hành điều tra xác minh vụ án.
Hiện Công an tp Hà Nội đã khởi tố vụ án giết người, khởi tố vụ án hình sự tàng trữ trái phép chất ma túy và khởi tố bị can đối với 4 đối tượng trên.
Đồng thời thu giữ tại nhà của Hùng 11 khẩu súng các loại cùng hàng trăm viên đạn, hơn 1 gram ma túy tổng hợp, hơn 400 giấy tờ liên quan đến việc cho vay nợ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối với đối tượng Nguyễn Cộp Nhỏ về hành vi giết người.
Theo hồ sơ ban đầu, Nguyễn Cộp Nhỏ, Trần Văn Cường có tổ chức nhậu cùng với một số người quen.
Trong tiệc nhậu, em ruột của Cọp Nhỏ là Nguyễn Kha Ly và Trần Văn Cường nảy sinh mâu thuẫn nhưng được mọi người can ngăn và tất cả bỏ ra về.
Nhưng sau đó cả hai lại tiếp tục đánh nhau.
Hay tin em trai đang đánh nhau, Nguyễn Cộp Nhỏ đã về nhà lấy dao và đâm Trần Văn Cường làm nạn nhân tử vong.
Sau khi gây án xong, đối tượng đến công an tự thú, hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Công an phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai cho biết đang khẩn trương xác minh truy bắt nhóm thanh niên gồm 10 đối tượng.
Về hành vi đánh người và đập phá tài sản của gia đình chị Phạm Gái Hai ở khu phố 3, phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa.
Theo đơn trình báo, chị Phạm Gái Hai ở khu phố 3, phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa.
Chỉ trong vòng một tuần, gia đình chị đã liên tục 3 lần bị một nhóm thanh niên khoảng 10 người đến uy hiếp, đánh người và đập phá tài sản.
Khiến nhà cửa bị hư hỏng. Theo chị Hai, nguyên nhân là do anh Nguyễn Đức Quyền, người đến sống chung trong nhà với chị Hai.
Có nợ nần nhóm thanh niên nói trên một khoản tiền. Tuy nhiên, khi nhóm thanh niên đến tìm anh Quyền để đòi nợ nhưng không gặp.
Đã đánh đập và uy hiếp chị Hai và hai con nhỏ.
Em mở cổng là họ không cần biết, là không cần em nói là giải thích như.
Thế nào hết trơn á. Em hỏi là có chuyện gì họ không cần nghe em nói gì hết, cứ vậy là ép mẹ con em là xông vào đánh thằng con em thôi.
Em nói là không có phải chuyện của trẻ con, mẹ con tôi không có biết chuyện gì hết, có gì thì từ từ nói, giải thích cho tụi tôi hiểu.
Mà họ không cần biết là chuyện đó, là cứ vậy là nhào vô đánh ba mẹ con chảy máu hết rồi. Rồi ngày hôm sau họ cũng vòng lại.
Họ kéo cả chục người á, rồi hăm he rồi mẹ con em mà ra ngoài đường á, chỉ ở trong nhà thôi, ở ra ngoài đường là họ đánh què giò.
Do sợ nhóm thanh niên quay lại tiếp tục gây sự nên ba mẹ con chị Hai đã đưa nhau đi xin ở nhờ nhà của một người thân mà không dám trở về nhà. Hiện nay gia đình chị cảm thấy bất an mỗi khi đi làm hàng ngày.
Lo sợ lắm, không có ở nhà được. Giờ ở bên con tôi nó ở nhờ bên kia thì cũng không có yên tâm nữa. Nhà cửa chật chội quá, thành thử nằm đất nó mới hết.
Tôi chỉ mong làm sao chính quyền địa phương xử để cho con tôi nó yên tâm nó đi làm á. Tôi sợ đi đường rồi nó chặn đường rồi nó đánh.
Sau khi nhận đơn cầu cứu của gia đình chị Hai, công an phường Trảng Dài cũng đã có mặt tại hiện trường, ghi nhận sự việc, tiến hành xác minh truy bắt các đối tượng gây án.
Bước đầu, công an phường Trảng Dài đã xác định được danh tính của nhóm thanh niên trên là từ địa bàn khác đến.
Hai người đàn ông ép em vào đó, hỏi thằng Quyền đâu.
Phối hợp với lại trinh sát địa bàn.
Của hình sự, đội hình sự để xác minh giải quyết cái vụ việc này.
Bởi vì thông qua cái nội dung đơn của chị thì có xác định được cái đối tượng.
Do vậy mà công an phường cũng như là trinh sát địa bàn đã phối hợp với công an phường Tân Mai để xác minh, để làm việc với lại cái đối tượng này.
Hành vi của nhóm thanh niên này thể hiện tính côn đồ, coi thường pháp luật, xông vào nhà uy hiếp, đánh đập phá tài sản của gia đình chị Hai.
Cần phải được cơ quan công an điều tra làm rõ để đưa các đối tượng ra xử lý trước pháp luật.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Tiếp theo là một số tin tức về an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Đối tượng Nguyễn Quang Vịnh, chú huyện Văn Lâm đã bị công an huyện Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên ra quyết định khởi tố về tội cướp giật tài sản.
Trước đó, chị Nguyễn Thị Hiệp, chú huyện Yên Mỹ, điều khiển xe máy đi trên quốc lộ 5A, đến ngã tư thì bị đối tượng Vịnh điều khiển xe máy cùng chiều cướp một chiếc điện thoại.
Sau đó bỏ chạy đến bệnh viện đa khoa Phố Nối thì bị chị Hiệp hô hoán và được người dân bắt lại.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Vịnh khai nhận trước đó cùng với Đỗ Văn Khánh gây ra 3 vụ trộm cắp xe máy và một vụ cướp giật tài sản khác trên địa bàn huyện Văn Lâm và huyện Cẩm Giàng, tỉnh Hải Dương.
Còn tại Vĩnh Phúc, đối tượng Diệp Mạnh Cường, trú tại xã Trung Mỹ, huyện Bình Xuyên, vừa bị công an huyện Bình Xuyên, Vĩnh Phúc bắt giữ khi đang trên đường đi tiêu thụ tài sản trộm cắp.
Trước đó tại khu vực đồi Suối Khâu, xã Trung Mỹ, huyện Bình Xuyên, Diệp Mạnh Cường đã trộm cắp tài sản trị giá khoảng 20 triệu đồng của gia đình ông Nguyễn Văn Bảy ở cùng xã.
Sau đó đang trên đường đi tiêu thụ thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Cơ quan chức năng huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình cho biết, sáng nay đã tìm thấy thi thể hai nạn nhân bị nước cuốn trôi mất tích vào chiều ngày 14 tháng 8.
Hai nạn nhân là Đậu Văn Nam sinh năm 1998, Nguyễn Trung Dũng sinh năm 1999 đều ở huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Trước đó vào chiều ngày 14 tháng 8, sau khi ăn nhậu xong, nhóm công nhân trong đó có anh Nam và Dũng rủ nhau ra khu vực sông Bùi để tắm.
Do nước chảy xiết đã cuốn hai nạn nhân về phía điểm ngầm Hùng Sơn, thị trấn Lương Sơn mất tích.
Nhận được tin báo, Ủy ban nhân dân huyện Lương Sơn đã huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an, quân đội, dân quân tự vệ và các phương tiện cứu hộ tìm kiếm nạn nhân.
Đến khoảng 22 h 30 phút ngày 15 tháng 8, thi thể nạn nhân đầu tiên đã được tìm thấy.
Đến 0 giờ 15 phút sáng ngày 16 tháng 8, thi thể nạn nhân còn lại cũng đã được phát hiện tại điểm ngầm trên.
Sáng nay, cơ quan chức năng đã làm thủ tục bàn giao thi thể hai nạn nhân cho gia đình đưa về quê mai táng.
Thưa quý vị và các bạn, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông có khả năng mạnh lên thành bão.
Để chủ động đối phó, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn đã có công điện số 18 ngày 16 tháng 8.
Đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Các tỉnh thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Hà Tĩnh và các tỉnh miền núi Trung du Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ.
Các bộ liên quan chỉ đạo triển khai thực hiện một số nội dung cụ thể.
Các tỉnh, thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Hà Tĩnh theo dõi chặt chẽ diễn biến của áp thấp nhiệt đới, bão.
Thông báo cho các chủ phương tiện tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết để chủ động phòng tránh hoặc thoát ra khỏi, không đi vào khu vực nguy hiểm.
Các địa phương kiểm đếm, quản lý chặt chẽ việc ra khơi của tàu thuyền, giữ thông tin liên lạc thường xuyên với chủ các phương tiện để xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.
Các tỉnh miền núi, Trung du Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ thường xuyên theo dõi, cập nhật tình hình mưa lũ, thông tin kịp thời đến các cấp chính quyền và người dân.
Tổ chức kiểm tra, rà soát tại những khu vực có nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất, ngập úng, sẵn sàng triển khai các phương án ứng phó, đảm bảo an toàn về người và tài sản.
Các đơn vị địa phương chỉ đạo kiểm tra an toàn đập, vận hành cửa van, xả nước đón lũ để đảm bảo an toàn đập và vùng hạ lưu hồ chứa.
Sẵn sàng lực lượng, phương tiện cứu hộ cứu nạn để kịp thời ứng cứu khi có tình huống xấu xảy ra.